Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện xử lý một xe khách chở quá số người.
Quy định lái xe sử dụng giấy phép giả để điều khiển phương tiện vận chuyển hành khách. Trong quá trình.
Làm nhiệm vụ, công an tỉnh Hải Dương phát hiện xe ô tô khách 29 chỗ biển kiểm soát 14B 22597 di chuyển theo chiều.